Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay 21 tháng 12 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu là những tin chính có trong chương trình.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đại sứ Canada và đại sứ Qatar.
Lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Ủy ban Olympic Việt Nam 20 tháng 12 năm 1976, 20 tháng 12 năm 2016.
Gần 81% người dân tham gia bảo hiểm y tế tính đến cuối năm 2016.
Thế giới lên án vụ ám sát.
Đại sứ Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Máy bay MH370 có thể không nằm trong vùng tìm kiếm.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Chiều qua ngày 20 tháng 12.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Canada.
Bà Ping Kitnikon tới chào xã giao.
Chúc mừng Đại sứ Ping Kit Nikon được bổ nhiệm làm Đại sứ Canada tại Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ hài lòng về những kết quả đạt được trong quan hệ Việt Nam Canada.
Thời gian qua, Canada có nhiều dự án đầu tư ở Việt Nam.
Trong đó có các dự án về khai thác khoáng sản, du lịch, dịch vụ.
Hiện có nhiều du học sinh Việt Nam đang học tập tại Canada.
Cho rằng kim ngạch thương mại giữa hai nước có xu hướng tích cực thời gian qua.
Thủ tướng nhìn nhận quy mô vẫn còn thấp so với tiềm năng hai nước.
Cần đẩy mạnh hơn nữa trong thời gian tới.
Thủ tướng khẳng định cam kết tạo mọi thuận lợi cho các dự án đầu tư của Canada tại Việt Nam.
Đại sứ Ping Kit Nikon cho biết.
Hiện Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Canada trong khối ASEAN. Đánh giá cao các thông.
Điệp chỉ đạo điều hành mà Thủ tướng đưa ra thời gian qua.
Nhất là cam kết của Thủ tướng đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Đại sứ Canada khẳng định Canada sẽ thúc đẩy hợp tác hơn nữa với Việt Nam.
Nhất là trong lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Mà như mong muốn của Thủ tướng là gia tăng kim ngạch thương mại song phương.
Xứng tầm với tiềm năng hai nước.
Canada sẵn sàng hợp tác, giải quyết các thách thức hiện nay mà Việt Nam đang gặp phải.
Trong các lĩnh vực như ứng phó biến đổi khí hậu, an toàn thực phẩm.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Qatar tại Việt Nam.
Mohamed El Emadi đến chào nhân dịp nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Bày tỏ mong muốn đẩy mạnh quan hệ hợp tác với Qatar.
Thủ tướng nhấn mạnh vào các lĩnh vực là thương mại, đầu tư, lao động.
Thủ tướng cũng khẳng định Việt Nam coi Qatar là đối tác tiềm năng về thương mại, đầu tư.
Nhất là trong lĩnh vực cơ sở hạ tầng, một thế mạnh của Qatar.
Chính phủ Việt Nam luôn chân thành, cởi mở với các nhà.
Đầu tư, các đối tác nước ngoài.
Thủ tướng nhấn mạnh và hy vọng hai bên đẩy mạnh trao đổi thương mại.
Đặc biệt là Việt Nam mong muốn tăng xuất khẩu các sản phẩm Việt Nam có thế mạnh vào Qatar.
Cũng như thông qua Qatar, một nước có hạ tầng sân bay cảng biển tốt để đến các nước Ả Rập.
Đại sứ Qatar khẳng định trong nhiệm kỳ của mình sẽ nỗ lực thúc đẩy quan hệ hai nước.
Đặc biệt là trong các lĩnh vực mà Thủ tướng đề cập.
Đây cũng là mối quan tâm hợp tác của Qatar.
Trong lĩnh vực lao động, đại sứ cho biết.
Qatar sẵn sàng tiếp nhận nhiều hơn các lao động có trình độ kỹ thuật cao của Việt Nam.
Nhất trí với ý kiến của đại sứ, Thủ tướng cho rằng.
Hai bên có nhiều tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực lao động.
Và đề nghị đại sứ quan tâm thúc đẩy lĩnh vực này.
Cụ thể trong việc tiếp nhận và đào tạo lao động Việt Nam sang Qatar làm việc.
Tối qua tại Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Ủy ban Olympic Việt Nam.
hai mươi tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi

Tháng 12 năm 2016.
Và đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến dự buổi lễ.
Trải qua 40 năm hình thành và phát triển.
Ủy ban Olympic Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu đáng kể trong các lĩnh vực như.
Thể thao cho mọi người, thể thao thành tích cao, tuyên truyền giáo dục lý tưởng Olympic và quan hệ quốc tế.
Điều này cho thấy tầm quan trọng của Ủy ban Olympic Việt Nam.
Đối với ngành thể thao nước nhà và phong trào Olympic quốc tế.
Phát huy truyền thống 40 năm xây dựng, trưởng thành và phát triển.
Ủy ban Olympic Việt Nam sẽ nghiêm túc thực hiện theo đúng hiến chương Olympic quốc tế.
Đoàn kết, năng động, sáng tạo, hăng hái thi đua, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước giao phó.
Và thực hiện tốt nghị quyết Đại hội đại biểu Ủy ban Olympic Việt Nam trong các nhiệm kỳ tiếp theo.
Trước đó, chiều qua nhân dịp kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến thăm và chúc mừng trường sĩ quan đặc công đóng quân tại Xuân Mai, Hà Nội.
Phát biểu với cán bộ lãnh đạo, học viên nhà trường, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định.
Trải qua gần 50 năm xây dựng và trưởng thành, trường sĩ quan đặc công đã có những đóng góp quan trọng cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng trong bối cảnh thế giới ngày càng diễn biến phức tạp, đặc biệt là nguy cơ khủng bố.
Trường sĩ quan đặc công cần chủ động nắm bắt tình hình, nghiên cứu đào tạo, nâng cao trình độ an ninh mạng, phòng chống khủng bố.
Để đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, nhà trường cần từng bước hiện đại hóa công tác đào tạo.
Gắn với đầu tư hiện đại hóa trang thiết bị huấn luyện, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân giao phó.
Hiện nay, trường sĩ quan đặc công đang đào tạo ba lực lượng gồm đặc công bộ, đặc công nước và đặc công biệt động.
Hôm qua tại Nha Trang, Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam tổ chức hội nghị tòa án các tỉnh biên giới Việt Nam, Campuchia và Lào lần thứ tư.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam dự hội nghị.
Hội nghị có 120 đại biểu là chánh án, phó chánh án, thẩm phán, cán bộ tòa án Việt Nam, Lào, Campuchia.
Tập trung thảo luận ba nội dung chính.
Tăng cường phối hợp, chia sẻ kinh nghiệm xét xử các vụ án hình sự, nâng cao hiệu quả hợp tác xét xử các vụ án dân sự.
Và đánh giá việc thực hiện thông cáo chung hội nghị lần thứ ba từ năm 2014 đến nay.
Và xây dựng định hướng, giải pháp tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác trong năm 2017 và những năm tiếp theo.
Ở cấp tối cao, tòa án ba nước đã thống nhất các định hướng phát triển chiến lược.
Phối hợp chặt chẽ trong nhiều lĩnh vực thực thi công lý, tăng cường trao đổi đoàn, chia sẻ kinh nghiệm xét xử.
Ở cấp địa phương, đến nay Việt Nam đã có 19 tòa án nhân dân cấp tỉnh có chung đường biên giới với Campuchia và Lào.
Ký biên bản ghi nhớ hợp tác tòa án cấp tỉnh của nước bạn, trao đổi chia sẻ kinh nghiệm xét xử, phối hợp giải quyết các vụ việc.
Tại phiên bế mạc hội nghị, Chánh án Tòa án tối cao ba nước sẽ ra thông cáo chung nhấn mạnh tăng cường hơn nữa sự hợp tác giữa hệ thống tòa án ba nước.
Sau khi thăm hỏi đồng bào bị thiên tai tại tỉnh Quảng Ngãi, chiều qua đoàn công tác Văn phòng Chủ tịch nước do Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dẫn đầu.
Đã tới thăm và tặng quà người dân vùng rốn lũ xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm, tặng quà và hỗ trợ số tiền 10 triệu đồng cho gia đình anh Nguyễn Văn Lý, 46 tuổi, trú ở thôn Tùng Giảng, xã Phước Hòa, có nhà bị sập hoàn toàn do lũ lụt.
Phó Chủ tịch nước đề nghị lãnh đạo huyện Tuy Phước tiếp tục quan tâm, chăm lo đến đời sống nhân dân vùng lũ, không được để bà con đói do mưa lũ.
Phó Chủ tịch nước đã tặng 20 suất quà cho người dân bị sập nhà do lũ lụt, mỗi suất quà trị giá 10 triệu đồng.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định, trong khoảng thời gian một tháng, Bình Định phải gánh chịu 5 đợt lũ, làm 36 người chết, 350 căn nhà bị sập đổ hoàn toàn, nhiều gia đình mất trắng tài sản, rơi vào cảnh màn trời chiếu đất.
Thiệt hại ước tính ban đầu hơn 1.230 tỷ đồng.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng cho trẻ em vùng lũ tỉnh Bình Định 300 triệu đồng để mua sách vở, giúp các em tiếp tục đến trường.
Cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Y tế do Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến dẫn đầu đã kiểm tra tình hình khắc phục hậu quả mưa lũ tại Bình Định.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định, trong đợt lũ lụt vừa qua, toàn tỉnh có 3 bệnh viện, Bệnh viện Lao và Bệnh phổi, Bệnh viện Tâm thần, Trung tâm Y tế huyện Phù Mỹ.
Và 22 trạm y tế bị ngập nước, hư hỏng nhiều vật tư, trang thiết bị y tế. Thuốc tại các cơ sở y tế bị ngập, một số trạm y tế bị hư hỏng như tốc mái, sụt móng, nứt tường, ước giá trị thiệt hại khoảng 30 tỷ đồng.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đánh giá cao sự chủ động của các cấp chính quyền tỉnh Bình Định trong việc chăm lo đời sống nhân dân vùng lũ.
Bộ trưởng đã tặng tỉnh Bình Định nhiều thuốc, trang thiết bị y tế trị giá 1,5 tỷ đồng, 200 triệu đồng tiền mặt và một xe cứu thương nhằm giúp tỉnh sớm khắc phục hậu quả lũ lụt.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Gần 81% người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Tính đến cuối năm hai nghìn.
Trong mục thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12.
Võ Nhai gỡ khó cho sản xuất nông nghiệp.
tính đến cuối năm hai nghìn mười sáu
Tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế trên cả nước đã tăng gần 81.
Đây là một tín hiệu mừng khi Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo tăng tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân đến năm 2020 là 90%.
Ngành y tế cùng với Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thực hiện nhiều biện pháp nhằm nâng tỷ lệ tham gia bảo hiểm trên cả nước.
Đầu năm 2016.
Có trên 70,8 triệu đối tượng tham gia bảo hiểm y tế.
Tăng khoảng 0,83 triệu.
Tương đương tăng 1,2% so với năm hai nghìn mười.
Đến tháng 12 năm 2016.
Tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế đã tăng 80.
Thủ tướng Chính phủ cũng nhấn mạnh.
Nâng cao tỷ lệ bảo hiểm y tế.
Tiến tới bảo hiểm y tế toàn dân là việc rất thiết thực.
Nhất là đối với người nghèo.
Đối tượng gặp nhiều khó khăn.
Đây là một trong những việc quan trọng nhất.
Để bảo đảm an sinh xã hội.
Nhằm bảo đảm quyền lợi của người dân trong chăm sóc sức khỏe.
Tại các cơ sở y tế.
Hôm qua, tỉnh Sóc Trăng vừa tổ chức lễ khánh thành.
Và đưa vào sử dụng công trình Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng.
Có quy mô 700 giường bệnh.
Công trình này được khởi công xây dựng cuối năm 2009.
Trên diện tích hơn 12 hectare.
Có tổng mức đầu tư hơn 1.600 tỷ đồng.
Thuộc công trình dân dụng nhóm A.
Thiết kế và xây dựng theo tiêu chuẩn bệnh viện hạng 1.
Cấp công trình đặc biệt cấp 1.
Khu nhà chính của công trình cao 9 tầng.
Thiết kế dự kiến phát triển lên từ 1.000 đến 1.200 giường bệnh nội trú.
Bệnh viện có 34 khoa.
Được trang bị 12 phòng mổ.
Trong đó có hai phòng cho phép kết nối với bệnh viện tuyến trên.
Và nhiều trang bị hiện đại khác.
Việc đưa vào sử dụng công trình Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng.
Sẽ đáp ứng tốt nhu cầu khám chữa bệnh.
Chăm sóc và nâng cao sức khỏe cho nhân dân ở địa phương.
Liên minh châu Âu là một trong những đối tác đầu tư thương mại quan trọng của Việt Nam.
Đặc biệt trong bối cảnh Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Kết thúc đàm phán vào tháng 12 năm 2015.
Và dự kiến sẽ có hiệu lực vào năm 2017.
Với mức độ cam kết đạt được.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU được kỳ vọng.
Là sẽ tạo động lực thúc đẩy mạnh mẽ đầu tư thương mại giữa hai bên.
Và mở ra các cơ hội thu hút đầu tư công nghiệp tại Việt Nam.
Tại hội thảo Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Cơ hội thu hút đầu tư công nghiệp tại Việt Nam.
Các đại biểu đã khẳng định.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Là một hiệp định thương mại mang tính toàn diện, chất lượng.
Và đảm bảo cân bằng lợi ích của cả Việt Nam và EU.
Với quy mô và tiềm năng vốn, công nghệ của EU.
Việt Nam đang đứng trước cơ hội trở thành địa bàn trung chuyển.
Cửa ngõ kết nối cho hoạt động thương mại và đầu tư của EU trong khu vực.
Bên cạnh đó, hiệp định này cũng mở ra nhiều cơ hội tiếp cận nguồn công nghệ hiện đại.
Học hỏi kỹ năng quản lý, nâng cao tay nghề, tạo thêm việc làm cho người lao động.
Giúp tăng cường nguồn lực cho mục tiêu đảm bảo an sinh xã hội của Việt Nam.
Đối với hiệp định thương mại tự do đã ký với Liên minh châu Âu.
Chúng ta có rất nhiều cam kết ở nhiều lĩnh vực khác nhau.
Đều có cái tác động tích cực dù là trực tiếp hay là gián tiếp.
Trong việc cải thiện môi trường đầu tư và nhờ đó sẽ giúp thu hút đầu tư từ Liên minh châu Âu, đặc biệt trong lĩnh vực công nghiệp.
Và để thực hiện mục tiêu đó thì việc thu hút đầu tư từ Liên minh châu Âu.
Một đối tác như chúng ta đã biết là có nguồn vốn dồi dào, đặc biệt là công nghệ cao.
Và thị trường cũng rất là phát triển, có thể nói là một trong những thị trường lớn nhất của thế giới.
Là một trong những cái giải pháp để giúp chúng ta đẩy nhanh thực hiện có hiệu quả tiến trình công nghiệp hóa.
Theo cam kết của Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và EU.
Bên cạnh kim ngạch xuất nhập khẩu giữa Việt Nam và EU được kỳ vọng sẽ tăng xấp xỉ 50% trong các năm đầu hiệp định có hiệu lực.
Thì 39% doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam có dự định tăng vốn đầu tư.
Thông qua việc am hiểu thị trường cũng như môi trường đầu tư tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp hoàn toàn có thể trở thành đối tác tin cậy của các doanh nghiệp nước ngoài, đặc biệt là các doanh nghiệp châu Âu.
Việt Nam là một thị trường năng động, tiềm năng và đang phát triển ngày càng.
Mạnh mẽ. Tốc độ tăng trưởng luôn đạt mức xấp xỉ 7% một năm.
Đối với các nhà đầu tư, đó là nguồn lao động dồi dào, trình độ.
Lao động cao, cơ sở hạ tầng, dịch vụ vận chuyển hậu cần tốt.
Tất cả những điều đó khiến Việt Nam không chỉ hấp dẫn đối với các nhà đầu tư EU.
Mà cả với các nhà đầu tư trên thế giới.

Nước ngoài đến với thị trường Việt Nam không chỉ giúp các doanh nghiệp Việt Nam phát triển sản xuất.
Kinh doanh, tham gia vào các chuỗi giá trị toàn cầu mà còn góp phần thực hiện.
Chiến lược phát triển công nghiệp Việt Nam đến năm 2025, tầm nhìn đến.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường và ngài đại sứ Úc.
Đều cho rằng hai bên đều đã tạo được những nền tảng và có nhiều tiềm năng.
Hợp tác về nông nghiệp. Việt Nam là bạn hàng thứ 15.

Nga là bạn hàng thứ 8 của Việt Nam.
Kim ngạch thương mại giữa hai nước từ mức 32,3 triệu USD vào năm 1990.
Lên 5,1 tỷ USD vào năm 2013 và xấp xỉ 6 tỷ USD vào năm 2014.
Hai bên đều là quốc gia sản xuất và xuất khẩu lớn các sản phẩm nông nghiệp.
Trong năm 2015, kim ngạch xuất khẩu nông sản của Việt Nam sang Australia.
Đạt khoảng 500 triệu USD và Việt Nam nhập khẩu nhiều mặt hàng nông sản.

Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường mong muốn các doanh nghiệp của Australia tiếp tục tăng cường đầu tư.
Vào lĩnh vực sản xuất thương mại nông nghiệp tại Việt Nam đối với lĩnh vực chăn nuôi, thủy sản, rau quả.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Tại tỉnh Quảng Ninh, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa xét xử phúc thẩm 14 bị cáo trong vụ án buôn lậu.
Tấn dầu diesel qua biên giới, trốn thuế 22 tỷ đồng.
Xảy ra ở Hải Phòng, Quảng Ninh.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm soát Nhân dân tối cao, từ cuối năm 2011 đến tháng 7 năm 2013.
Nguyễn Thế Dũng, nguyên Chủ tịch kiêm Tổng giám đốc Công ty Dầu khí Đồng Tháp.
đã lợi dụng chính sách tạm nhập tái xuất hàng hóa của nhà nước.
Cùng với các bị cáo Trương Hữu Có, Đặng Thu Ngân và Vi Văn Dũng.
Hợp thức hóa hồ sơ tái xuất giả và làm giả hợp đồng các phụ lục hợp đồng với công ty Đông Phương Trung Quốc.
Mở 22 bộ tờ khai hải quan tái xuất dầu để hợp thức hóa việc bán trái phép 7.700 tấn dầu diesel.
Cho Trương Hữu Có, Đặng Thu Ngân và Vi Văn Dũng tại kho Mi Bách Hải Phòng.
Và khu truyền tải Vạn Gia, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Trị giá hàng buôn lậu số dầu diesel này là hơn 168 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 22 tỷ đồng.
Dự kiến, phiên tòa phúc thẩm diễn ra từ ngày 20 đến 23 tháng 12 năm 2016.
Sau gần một năm phát động.
Và triển khai, hôm qua Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức lễ công bố kết quả.
Và trao giải trong cuộc thi sáng tạo thanh thiếu niên nhi đồng tỉnh Quảng Ninh lần thứ hai năm 2015.
Năm nay, cuộc thi thu hút được 140 mô hình sản phẩm sáng tạo.
Kết quả có 31 mô hình tác phẩm đạt giải cao.
Gồm một giải nhì, 5 giải ba và 25 giải khuyến khích, không có giải nhất.
Các mô hình sản phẩm sáng tạo đạt giải cao chủ yếu tập trung ở các lĩnh vực nghiên cứu.
Công nghệ thông tin và điện tử viễn thông, đồ dùng dành cho học tập.
Dụng cụ sinh hoạt gia đình và đồ chơi trẻ em, sản phẩm thân thiện với môi trường.
Bảo vệ môi trường và phát triển kinh tế.
Cuộc thi nhằm phát hiện, tôn vinh những tài năng sáng tạo trẻ.
Có nhiều triển vọng để bồi dưỡng, đào tạo nguồn nhân lực trẻ chất lượng cao.
Phục vụ cho sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh trong tương lai.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Võ Nhai là huyện lớn nhất của tỉnh Thái Nguyên với diện tích khoảng 800 km hai.
Nhưng trong đó có tới gần 600 km vuông là đất rừng đồi núi.
Nên việc phát triển nông nghiệp lâu nay gặp nhiều trở ngại.
Đây cũng là trăn trở của Đảng bộ, chính quyền địa phương để tìm ra những hướng đi.
Những mô hình phù hợp, hiệu quả trên vùng đất khó để nâng cao mức sống.
Cho người dân.
Mặc dù còn nhiều vướng mắc trong quá trình triển khai.
Nhưng bước đầu huyện Võ Nhai đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Sau hơn một năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện.
Tuy mới bắt tay vào nuôi bò được hơn một năm nay.
Nhưng anh Trần Trọng Tấn đã trở thành một người chăn nuôi có tiếng tại xã La Hiền, huyện Võ Nhai.
Có tiếng ở đây không phải là vì số lượng bò mà anh đang nuôi.
Mà vì sự mạnh dạn, dám nghĩ, dám làm của một nông dân trẻ tuổi.
Khởi nghiệp với 5 con bò, nhưng giờ đây anh đã có trong tay 32 con.
Với tổng trị giá chừng 1 tỷ đồng. Cái nguồn đất đai ở quê mình nó bỏ không rất là nhiều và cái hiệu quả cấy lúa và trồng các cây khác nó không đạt hiệu quả cao, thì mình nghĩ là đưa con bò vào nuôi thì tận dụng cái.
Để có được đàn bò như vậy, ngoài nỗ lực của bản thân.
Anh Tấn cũng được cấp ủy chính quyền địa phương động viên tạo điều kiện vay vốn.
Khoản tiền 400 triệu đồng.
Vay được từ các nguồn vốn ưu đãi đã giúp anh nhanh chóng mở rộng mô hình trang trại gia đình của mình.
Ở huyện Võ Nhai, hiện tại cũng có nhiều người đầu tư chăn nuôi theo mô hình trang trại gia đình.
Còn gọi là gia trại như của anh Tấn.
Theo chủ trương phát triển.
Nông nghiệp phải phù hợp với địa hình, thổ nhưỡng của địa phương.
Đảng bộ huyện đã giao Ủy ban nhân dân huyện.
Và các ngành liên quan phải có đánh giá cụ thể từng vùng.
Từ đó đưa ra các hướng đi, cách làm sát với thực tế.
Sát thực tế ở đây được hiểu là không quá sức với người dân.
Về vốn, về quy mô để đầu tư tránh thất bại rủi ro.
Ở huyện Võ Nhai thì đất thì rộng, người thưa.
Nhưng mà cái diện tích đất để mà thuận lợi cho cái việc phát triển nông nghiệp thì rất ít.
Cho nên là cái việc chăn nuôi thì chúng tôi định hướng.
Võ Nhai chỉ phát triển theo cái hướng trang trại nhỏ và gia trại là chính.
Chứ còn phát triển theo cái hướng trang trại lớn.
Thì căn cứ vào cái điều kiện thực tế thì nó khó phát triển được.
Thông qua lồng ghép các nguồn vốn của trung ương.
Của tỉnh và huyện để xây dựng các mô hình trang trại, gia trại.
Để từ đó ổn định đời sống để phát triển.
Kinh tế ở những cái vùng này.
Nhưng mà ở những cái vùng này là phải có những cái chính sách cụ thể.
Và có những biện pháp thiết thực.
Thì mới huy động được kinh phí.
Cũng như là vận động được nhân dân thay đổi về nhận thức.
Cách nghĩ cách làm thì mới có hiệu quả.
Ngoài chăn nuôi, huyện Võ Nhai còn có chủ trương đa dạng hóa các loại cây trồng.
Không chỉ khai thác thế mạnh của cây chè vốn là đặc sản của.
Nguyên được trồng ở vùng đồi mà còn phát triển thêm các giống cây khác.
Nhằm tận dụng triệt để diện tích đất bằng phẳng.
Thì phòng nông nghiệp huyện Võ Nhai cũng đã tham mưu cho Ủy ban huyện.
Xây dựng được cái đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp trên địa bàn huyện Võ Nhai.
Trên cơ sở đề án đó thì trong năm hai nghìn.
Phòng nông nghiệp cũng đã tham mưu Ủy ban huyện xây dựng một số những cái dự án.
Ví dụ dự án phát triển cây chè.
Cái thứ hai, hiện nay chúng tôi đang trình tiếp cái dự án về phát triển.
Một số giống cây ăn quả trên địa bàn.
Vườn bưởi diễn nhà anh Lương Văn Nghĩa tại xã Tràng Xá.
Cứ đến gần dịp Tết lại không có đủ hàng để bán.
Với 250 cây bưởi, mỗi cây cho thu hoạch trên 100 quả.
Tính ra thu nhập trên 100 triệu đồng một năm.
So với các loại cây ăn quả khác đã trồng thử nghiệm trước đây không mang lại hiệu quả.
Thì những vườn bưởi diễn như thế này là thành quả của sự tìm tòi.
Hướng đi đúng theo chủ trương của lãnh đạo huyện, xã.
Sự đồng hành của cán bộ ở cơ sở với người dân.
Hỗ trợ về hướng đi theo cái biểu diễn là tôi thấy là rất hợp lý đấy.
Vì là tôi trả lời thẳng với anh, tôi khẳng định là trên diện tích đây mảnh đất này của tôi này.
Trước đó gia đình tôi, trước tôi có trồng cây ngô, trồng cây đỗ.
Rồi trồng cây vải thiều, cây táo, nhưng mà tất cả những loại cây đó đến gia đình tôi đấy.
Bây giờ lấy tôi đưa tôi và anh đưa vào trong vườn là gốc vải, gốc táo vẫn còn, tất cả là phá hết.
Ban Thường vụ Huyện ủy đang giao.
Cho các ngành chức năng để xây dựng một nghị quyết chuyên đề thật cụ thể, thật chi tiết.
Và phát huy những kết quả đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Trong cái nhiệm kỳ tới phải có những cái bước đột phá.
Và đột phá ở đây là đột phá về kinh tế.
Kinh tế phát triển, đời sống ổn định thì xã hội mới an ninh trật tự thì mới có hiệu quả, mới tốt được.
Có thể thấy, việc cấp ủy các cấp tại Võ Nhai xác định được mục tiêu.
Phát triển kinh tế, nâng cao đời sống cho người dân.
Là cái gốc để thực hiện các nhiệm vụ khác mà Đại hội Đảng các cấp đã đề ra là rất đúng đắn.
Mục tiêu rõ ràng, cách làm phù hợp và trên hết là sự đồng thuận của cấp ủy, chính quyền và người dân.
Nhờ thế mà vùng đất khó ở Võ Nhai đang ngày càng bớt khó.
Thế giới lên án vụ ám sát đại sứ Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Máy bay MH370 có thể không nằm trong vùng tìm kiếm.
Các nhà lãnh đạo ở các nước trên thế giới đã lên án mạnh mẽ vụ tấn công này.
Đồng thời bày tỏ cam kết chống lại chủ nghĩa khủng bố.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon cho biết ông bàng hoàng trước hành vi khủng bố này.
Và nhấn mạnh rằng những hành động tấn công các nhân viên ngoại giao và dân thường.
Là không thể tha thứ.
Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định vụ giết hại đại sứ Karlov là hành vi gây hấn.
Nhằm phá hoại quan hệ Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Sự việc này nhằm phá hoại mối quan hệ giữa Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran.
Cũng như tiến trình hòa bình tại Syria cùng với các quốc gia khác đang thúc đẩy.
Câu trả lời chỉ có thể là tăng cường chống khủng bố.
Chúng tôi đã điều động một nhóm điều tra đến Ankara để làm việc cùng với các đối tác Thổ Nhĩ Kỳ.
Nhằm truy quét những kẻ khủng bố.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry đã mô tả vụ ám sát là hành vi vi phạm quyền.
Của các nhà ngoại giao trong việc thúc đẩy và đại diện cho đất nước của mình.
Trên toàn thế giới một cách an toàn.
Trên mạng xã hội Twitter, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump cũng lên án vụ tấn công.
Khủng bố man rợ nhằm vào các nhà ngoại giao.
Những kẻ khủng bố Hồi giáo cùng với mạng lưới khủng bố toàn cầu.
Và khu vực sẽ bị tiêu diệt khỏi trái đất.
Đây cũng là sứ mệnh mà chúng ta sẽ thực hiện cùng với những người yêu tự do.
Tại Pháp, Ngoại trưởng Jean-Marc Ayrault mạnh mẽ lên án vụ sát hại, gọi đây là hành động hèn hạ.
Chúng tôi lên án hành động khủng khiếp này và xin gửi lời chia buồn đến gia đình của đại sứ.
Karlov và người dân Nga. Chúng tôi cần phải chiến đấu đến cùng với chủ nghĩa khủng bố.
Pháp luôn luôn đoàn kết với Nga cũng như Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại châu Á, Ngoại trưởng các nước Trung Quốc và Ấn Độ hôm nay cũng lên án gay gắt vụ tấn công.
Khủng bố dã man và tàn bạo nhằm vào nhà ngoại giao Nga và khẳng định sẵn sàng hợp tác với.
Cộng đồng quốc tế để ủng hộ những nỗ lực và hành động của Nga đấu tranh chống khủng bố.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước vụ ám sát.
Nhằm vào đại sứ Liên bang Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình nêu rõ.
Việt Nam lên án mạnh mẽ vụ tấn công bằng súng khiến đại sứ Liên bang Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Andrei Karlov bị thiệt mạng. Chúng tôi xin gửi lời chia buồn sâu sắc nhất đến chính phủ.
Nhân dân Nga cùng gia đình đại sứ Andrei Karlov và tin tưởng rằng tội ác này sẽ bị trừng trị thích đáng.
Cũng trong ngày hôm qua, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam.
Trước các vụ tấn công bằng xe tải tại Đức và tấn công bằng súng tại Thụy Sĩ khiến nhiều người bị.
Thiệt mạng và bị thương. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình nêu rõ, Việt Nam.
Chia sẻ những đau thương mất mát to lớn của gia đình các nạn nhân và lên án mạnh mẽ các vụ tấn công.
Vào thường dân vô tội. Sau khi xảy ra hàng loạt các vụ tấn công khủng bố tại khu chợ Giáng sinh ở Đức.
Khiến 12 người thiệt mạng và đại sứ Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ bị sát hại. Nhiều nước châu Âu đã đồng loạt.
Tăng cường an ninh ở mức tối đa.
Tại thủ đô Italia, cũng là nơi có nhiều khu chợ Giáng sinh sầm uất nhất, các biện pháp chống khủng bố.
Đã được tăng cường trên khắp đất nước và lên các biện pháp đối phó với trường hợp xảy ra tấn công.
Tại thành phố Bolzano, nơi có khu chợ Giáng sinh đông đúc và nổi tiếng bậc nhất miền Bắc Italia.
Các đơn vị an ninh cùng nhiều lực lượng hỗ trợ khác đã được đặt trong tình trạng báo động cao.
Trong khi đó tại Pháp, nhằm trấn an tinh thần của người dân sau loạt các vụ tấn công tại Đức và Thổ Nhĩ Kỳ.
Lực lượng an ninh cũng được tăng cường trên khắp cả nước, nhất là tại nơi tập trung đông người và trung tâm thành phố.
Tôi thấy cảnh sát có mặt ở khắp mọi nơi, Giáng sinh sắp tới gần.
Tôi nghĩ rằng chính phủ sẽ có những biện pháp thích hợp để bảo đảm an toàn cho người dân.
Tôi muốn nhanh chóng trở về Brazil ngay bây giờ. Tôi cảm thấy sợ vì hiện nay khủng bố có thể xảy ra bất cứ đâu, bất cứ lúc nào.
Trong khi đó, các khu chợ Giáng sinh ở Berlin sẽ đóng cửa một ngày để tưởng nhớ các nạn nhân trong vụ đâm xe tải tối ngày 19 tháng 12.
Các khu chợ Giáng sinh cùng nhiều sự kiện lớn khác sẽ vẫn diễn ra.
Trên toàn nước Đức. Bộ Nội vụ Đức cho rằng những biện pháp phù hợp nhằm tăng cường an ninh cần phải được quyết định ngay tại chỗ.
Tại Anh, cảnh sát thành phố London đang xem xét lại kế hoạch bảo đảm an ninh tại các sự kiện lớn diễn ra trong mùa Giáng sinh và năm mới sắp tới.
Liên quan đến tình hình chiến sự tại Syria, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã điện đàm với Tổng thống Iran Hassan Rouhani.
Để thảo luận về các giải pháp cũng như làm rõ quan điểm của từng bên về việc xác định phương hướng.
Cho hành động tiếp theo.
Nhằm tìm kiếm giải pháp cho cuộc khủng hoảng Syri.
Trong cuộc điện đàm, Tổng thống Putin bày tỏ hy vọng Nga và Iran có thể hợp tác để sớm tìm ra giải pháp cho cuộc khủng hoảng ở Syri.
Cụ thể, ông Putin muốn cuộc hòa đàm mới về Syria, bao gồm đại diện của chính phủ và phe đối lập, sẽ diễn ra ở Kazakhstan.
Và Moscow đang tìm kiếm sự ủng hộ cho tiến trình này.
Trong khi đó, phía Iran cho biết Tổng thống Rouhani và Tổng thống Putin đã thảo luận những bước tiếp theo.
Trong cuộc chiến chống khủng bố.
Và công tác viện trợ nhân đạo những người Syri phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết về cử quan sát viên tới Aleppo.
Các ngoại trưởng Liên đoàn Ả Rập cùng ngày đã hoan nghênh quyết định trên.
Đồng thời khẳng định chỉ có giải pháp chính trị mới giải quyết được cuộc xung đột tại Syri.
Cơ quan an toàn vận tải Australia ngày hôm qua cho biết máy bay MH370 của hãng hàng không Malaysia Airlines.
Bị mất tích cách đây 2 năm.
Gần như chắc chắn không nằm trong khu vực tìm kiếm hiện nay ở phía nam Ấn Độ Dương.
Mà có thể đang ở một vị trí xa hơn về phía bắc.
Báo cáo của Cơ quan An toàn Vận tải Australia cho biết các chuyên gia gần như tin chắc rằng chiếc máy bay MH370.
Không nằm trong vùng biển được khoanh vùng tìm kiếm, nhiều khả năng đang nằm ở vị trí về phía bắc khu vực hiện tại.
Theo kết luận gần đây nhất của Australia, máy bay MH370 ở trong tình trạng không kiểm soát khi rơi xuống Ấn Độ Dương.
Dựa trên các bằng chứng tìm kiếm được, các nhà phân tích nhận định ở những khoảnh khắc cuối cùng.
Máy bay MH370 đã không có ai kiểm soát khi bị hết nhiên liệu và rơi xuống tốc độ cao rồi chìm nhanh xuống đáy biển.
Các chuyên gia khuyến nghị mở rộng khu vực tìm kiếm thêm 25.000 km vuông về phía bắc.
Để ra soát được tất cả các vị trí có khả năng cao để tìm thấy xác máy bay này.
Trong khi đó, cơ quan khai thác không gian vũ trụ Nhật Bản cho biết, tên lửa Epsilon sử dụng nhiên liệu cứng tân tiến của nước này.
Đã được phóng thử thành công từ trung tâm vũ trụ Uchinoura, Tây Nam Nhật Bản.
Theo cơ quan khai thác không gian vũ trụ Nhật Bản, tên lửa Epsilon đã được phóng vào lúc 18 giờ theo giờ Hà Nội.
Vệ tinh ERG nghiên cứu vành đai bức xạ của trái đất đã tách ra vào lúc 20 giờ 15 phút và đi vào quỹ đạo.
Đây là loại tên lửa sử dụng nhiên liệu cứng lần thứ hai.
Thiết kế đặc biệt trên cho phép tên lửa này có chi phí vận hành thấp và có thể phóng thường xuyên hơn so với các tên lửa chính.
H2A và H2B vốn dùng nhiên liệu lỏng.
Vệ tinh ERG sẽ quay trong quỹ đạo thông qua vành đai bức xạ và có nhiệm vụ quan sát điện từ trường để nghiên cứu hiện tượng.
Khiến vệ tinh không hoạt động được và gây ngắt quãng thông tin.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.